Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện số 1659 ngày 1 tháng 11 năm 2017 yêu cầu các bộ ngành địa phương, cơ quan liên quan ứng phó khẩn cấp với áp thấp nhiệt đới và mưa lũ.
Công điện nêu rõ các tình thế thời tiết nguy hiểm xảy ra trong thời gian chuẩn bị diễn ra sự kiện quốc tế đặc biệt quan trọng, hội nghị cấp cao APEC tại Đà Nẵng.
Vì vậy, để chủ động ứng phó, hạn chế thiệt hại do thiên tai, không để ảnh hưởng đến các hoạt động của hội nghị cấp cao APEC, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Các tỉnh ven biển từ Bến Tre đến Kiên Giang, nhất là các tỉnh Cà Mau, Kiên Giang cần rút kinh nghiệm từ trận bão Linda xảy ra ngày 2 tháng 11 năm 19.
Huy động cả hệ thống chính trị ở địa phương tập trung chỉ đạo quyết liệt, triển khai các biện pháp ứng phó kịp thời, hiệu quả với áp thấp nhiệt đới.
Nhất là chủ động đảm bảo an toàn.
Tính mạng cho người dân, phương tiện, tàu thuyền và các hoạt động trên biển, trên sông.
Yêu cầu Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các bộ ngành có liên quan trực tiếp kiểm tra, đôn đốc, phối hợp với các địa phương, chỉ đạo triển khai các biện pháp cụ thể để hạn chế thiệt hại.
Các địa phương trong khu vực ảnh hưởng mưa lũ từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa và khu vực Tây Nguyên, khu vực dự báo chịu ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới và mưa lũ trong những ngày tới.
Từ Quảng Trị đến Bình Thuận và khu vực Tây Nguyên, rút kinh nghiệm từ các trận lũ lịch sử năm 1999 và năm hai nghìn.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ và áp thấp nhiệt đới, chủ động chỉ đạo triển khai các biện pháp ứng phó theo phương châm 4 tại chỗ.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo hướng dẫn các địa phương thu hoạch lúa hoa màu.
Chủ động triển khai các biện pháp giảm thiệt hại đối với sản xuất nông nghiệp, chỉ đạo các cơ quan chức năng và các địa phương kiểm tra.
Có phương án vận hành an toàn các hồ chứa thủy lợi, chủ động hạ mực nước đón lũ, góp phần cắt giảm lũ cho hạ du, không để gây lũ nhân tạo do xả lũ hồ chứa.
Các bộ ngành khác theo chức năng, nhiệm vụ quản lý nhà nước.
Được giao chỉ đạo các cơ quan chức năng phối hợp với các địa phương chủ động triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn.
Hạn chế thiệt hại đối với người, phương tiện, cơ sở vật chất thuộc phạm vi quản lý.
Đồng thời sẵn sàng hỗ trợ địa phương triển khai ứng phó với áp thấp nhiệt đới và mưa lũ theo quy định.